Chăn nuôi an toàn đang là xu hướng được nhiều hộ nông dân lựa chọn và thực hiện bởi lợi ích thiết thực.
Nó mang lại cho chính gia đình và cộng đồng. Đây cũng là mô hình được Hội Nông dân các cấp trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Tuyên truyền vận động hội viên phát triển nhằm khắc phục những hạn chế tồn tại của phương thức chăn nuôi công nghiệp.
Góp phần bảo đảm sức khỏe cho cả người sản xuất và người tiêu dùng.
Trang trại chăn nuôi của anh Hoàng Văn Thường là một trong số hộ chăn nuôi của hợp tác xã chăn nuôi Bình Thành.
Xã Tiêu Động, huyện Bình Lục đang thực hiện mô hình chăn nuôi gà theo chuỗi an toàn, gắn bó với chăn nuôi nhiều năm.
Anh Thường nhận thấy phát triển chăn nuôi đang là thế mạnh của địa phương, góp phần tạo việc làm và nâng cao thu nhập cho người nông dân.

Để thúc đẩy chăn nuôi nông hộ, cùng với ngành nông nghiệp, Hội nông dân các cấp trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Vận động để giúp hội viên nâng cao ý thức về bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm thông qua việc phát triển các mô hình chăn nuôi an toàn. Các cấp các ngành tập trung cùng với cả hội để mà tuyên truyền chỉ đạo là cái thứ nhất, cái thứ hai là cũng muốn trung ương hoặc là trên tỉnh sẽ chuyển cái kinh phí từ ngân sách của tỉnh sang quỹ hỗ trợ nông dân của Hội Nông dân tỉnh để cho hội viên nông dân vay để.
Để làm tốt hơn nữa, tỉnh Hà Nam cần có cơ chế khuyến khích, bảo hộ cho sản phẩm khi đã được kiểm soát, công nhận đủ tiêu chuẩn an toàn để người dân có thêm động lực duy trì và nhân rộng mô hình.